Dân thành phố Hồ Chí Minh.
Theo cáo trạng, Công ty cổ phần thực phẩm công nghệ Sài Gòn ký hợp đồng bán khống.
Sang hai công ty tại Campuchia để làm thủ tục xuất khẩu, nhưng hàng hóa thực xuất.
Là mặt hàng rẻ tiền hoặc không có giá trị về kinh tế. Từ đó phía công ty Lê Dũng.
Sẽ làm thủ tục xin hoàn thuế giá trị gia tăng, chiếm đoạt hơn 80 tỷ đồng của nhà nước.
Chia nhau hưởng lợi nhuận cá nhân. Tại phiên tòa, Viện Kiểm sát đề nghị mức án chung thân.
Đối với ba bị cáo Lê Dũng, Trần Thị Bích Tuyền, Hứa Châu và đề nghị các bị cáo này.
Nộp lại tổng số tiền gần 114 tỷ đồng. Ngoài ra, đối với 28 bị cáo nguyên là công chức.
Hải quan tp Hcm và An Giang, Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 2 năm đến 15 năm tù về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Phiên tòa được bắt đầu từ ngày 12 tháng 10 và dự kiến kết thúc vào ngày 11 tháng 11.
Bực tức vì bị cho là bị vợ xúc phạm, đối tượng Dương Văn Lềnh.
Trú tại xã Quảng Hòa, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông đã dùng cây gỗ đánh liên tiếp vào vợ là.
Chị Hoàng Thị Mị dẫn đến tử vong. Vào trưa ngày 11 tháng 10, chị Hoàng Thị Mị là vợ của Lềnh đi.
Làm về thấy Lành ngồi chơi lại không nấu cơm giúp vợ nên lớn tiếng chửi Lành. Giữa Lành và chị Mị.
Đã xảy ra mâu thuẫn cãi nhau, Lênh đã lấy cây gỗ đánh chị Mị, hậu quả chị Mị đã tử vong trên.
Đường đi cấp cứu. Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã tống đạt quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Dương Văn Lành về tội giết người.
Thời gian gần đây liên tục xuất hiện với mức độ nghiêm trọng. Chỉ trong tháng 10 năm 2016, hàng.
Loạt clip bạo lực học đường xảy ra tại Huế, Nghệ An, Đắk Lắk, Phú Yên lan truyền trên mạng.
Xã hội và đau lòng nhất là vụ việc của nam học sinh cấp 2 tại Yên Bái tự tử sau khi.
Hình ảnh em bị đánh lan truyền trên mạng đã khiến không chỉ các bậc phụ huynh mà dư luận toàn.
Xã hội vô cùng bàng hoàng đau xót. Vâng, có nhiều nguyên nhân dẫn đến hành vi bạo lực trong học đường.
Do tâm lý lứa tuổi và đặc biệt là do phương pháp giáo dục ảnh hưởng lớn tới tính cách của các bạn.
Trẻ. Vậy làm gì để giải quyết dứt điểm vấn nạn này? Đây không phải là vấn đề của riêng mỗi cá nhân.
Mỗi gia đình mà là vấn đề của toàn xã hội. Tuy nhiên, trong thực tế thì dường như chưa có giải pháp.
Thực tế hiệu quả nào để giải quyết vấn nạn này? Những hình ảnh này đã xuất hiện dày đặc trên các.
Trang mạng xã hội. Thực trạng này không chỉ xuất hiện ở thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí.
Minh mà cả những tỉnh như Nghệ An, Thanh Hóa, ở đâu cũng xuất hiện cảnh học sinh đánh nhau rồi.
Ghi hình, tung clip lên mạng.
Sau khi xem lần đầu tiên xem thì em cảm thấy rất là bất ngờ, không hiểu là các bạn nữ bây giờ cách cư xử như nào.
Mà lại có thể hành động với nhau một cách có vẻ thô lỗ như vậy ạ.
Đầu tiên thì suy nghĩ của em khi nhìn thấy những cái video clip đấy tràn lan trên mạng, đó là một sự bất ngờ.
Hoang mang ạ. Tại vì rõ ràng trên cái xã hội hiện đại này, một cái xã hội đang bùng nổ về thông tin thì em có thể.
Dễ dàng tiếp cận những cái clip này và thấy các bạn hành động những cái hành động khá là thiếu suy nghĩ.
Và những cái hành động này thì gây ảnh hưởng không tốt tới hình ảnh cũng như là văn hóa của người nữ sinh ạ.
Một tiểu phẩm giả định trong buổi sinh hoạt lớp với chủ đề cảm xúc, kỹ năng làm chủ cảm.
trường trung học cổ thông nguyễn thị minh khai hà nội

không hòa bản thân của mình cả đâu mà
Những hoạt động ý nghĩa như thế này hiện nay.
Đang ít được tổ chức trong các trường học.
Chúng tôi thấy rằng là tới đây là cái chủ trương rất lớn là đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục.
Chúng ta sẽ phải điều chỉnh chương trình, điều chỉnh cách thi cử và để học sinh có nhiều thời gian hơn.
Tham gia các hoạt động giáo dục kỹ năng và các hoạt động trải nghiệm.
Và thông qua đó thì cái ứng xử của các em nó sẽ tốt hơn.
Lứa tuổi thanh thiếu niên là độ tuổi rất dễ bị tác động từ nhiều phía.
Nhất là khi sự phát triển nhanh chóng của các trang.
Mạng xã hội.
Trong khi đó, nhà trường lại không có những chương trình hay phương pháp có thể theo kịp sự bùng nổ của công nghệ thông tin.
Đây chính là kẽ hở trong công tác quản lý giáo dục con em hiện nay.
Vấn đề này cũng đang đặt ra bài toán trách nhiệm cho toàn xã hội.
Để xảy ra tình trạng bạo lực học đường thì có trách nhiệm của cả ba cái môi trường này.
Gia đình, nhà trường và xã hội.
Thì trách nhiệm của nhà trường.
Chắc chắn một điều chúng ta phải nói là có.
Bởi vì bản thân cái môi trường là cái nơi giáo dục nhân cách, tri thức để các em trưởng thành và làm người tốt cho xã hội.
Thì chúng ta phải đề cập đến câu chuyện là trách nhiệm của nhà trường đến đâu.

Ở một góc độ nào đó thì cái công tác giáo dục của nhà trường đã không đạt được cái đích.
Và chính vì vậy mới có tình trạng bạo lực ở học đường.
Hiện đa số các trường học chỉ quan tâm đến chất lượng giảng dạy mà chưa thực sự đẩy mạnh các hoạt động ngoại khóa.
Do vậy, giải pháp tạm thời hiện nay là cần tăng cường những tiết học ngoại khóa, tạo nhiều sân chơi cho học sinh để có thể hướng cho các em có những suy nghĩ, hành động đúng với lứa tuổi hiện tại.
Một vụ vận chuyển hơn 700 kg thịt bò không có giấy tờ kiểm dịch vừa bị công an tỉnh Ninh Bình phát hiện và bắt giữ.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện bắt quả tang xe ô tô tải do Lê Thọ Hải.
Trú tại thôn 7 xã Dân Lý, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, vận chuyển 702 kg thịt bò.
Quá trình kiểm tra, Lê Thọ Hải không xuất trình được giấy tờ kiểm dịch theo quy định.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản vi phạm quả tang và tiến hành bàn giao hồ sơ tài liệu cho Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Công an tỉnh xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ ngộ độc tại trường mầm non Họa Mi, thị trấn Tam Bình, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Bệnh viện Đa khoa huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long cho biết, đến 15 giờ ngày hôm qua, ngày 20 tháng 10, sức khỏe của 86 em đã ổn định.
Trong số này có 10 ca phải truyền thêm dịch, không có trường hợp nào trong tình trạng nguy kịch.
Hiện 46 trẻ đã được xuất viện, số trẻ còn lại đang theo dõi tại khoa nhi của Bệnh viện Đa khoa huyện Tam Bình do còn dấu hiệu mệt, nôn, ói và tiêu chảy.
Ngoài ra, một số trẻ tuy đã khỏe.
Nhưng phụ huynh chưa an tâm nên vẫn muốn trẻ ở lại bệnh viện để tiếp tục được theo dõi. Dự kiến đến sáng mai ngày 21.
Dự kiến đến ngày hôm nay, ngày 21 tháng 10, các trẻ này sẽ được xuất viện.
Trước đó vào chiều ngày 19 tháng 10, Bệnh viện Đa khoa huyện Tam Bình tiếp nhận một số trẻ của trường mầm non Họa Mi đến cấp cứu.
Nghi do ngộ độc thực phẩm. Phần lớn các trẻ nhập viện đều có chung dấu hiệu là nôn ói.
Ngoài ra, một số trẻ bị sốt nhẹ và tiêu chảy nhiều lần.
Bệnh viện đã huy động lực lượng tích cực cấp cứu và điều trị cho trẻ.
Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Vĩnh Long cũng đã lấy mẫu thực phẩm để xác định nguyên nhân vụ việc.
Vào ngày hôm qua 20 tháng 10, Bộ Y tế đã nâng mức cảnh báo đối với dịch bệnh virus Zika.
Và đưa vào hoạt động văn phòng đáp ứng khẩn cấp EOC tại Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Quyết định này được đưa ra sau khi liên tiếp phát hiện các trường hợp nhiễm virus Zika tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An.
Và một bé 4 tháng tuổi nghi ngờ mắc chứng đầu nhỏ tại Đắk Lắk.
Hiện cả nước đã ghi nhận 9 ca nhiễm virus Zika.
Mức cảnh báo này chưa có khuyến cáo hạn chế đi lại.
Song phụ nữ có thai, phụ nữ dự định có thai không nên đi đến vùng dịch.
Phụ nữ mang thai trong 3 tháng đầu đang sinh sống hoặc đã đến vùng dịch hay có sốt phát ban, đau mỏi cơ khớp.
Viêm kết giác mạc cần đến cơ sở y tế khám và tư vấn.
Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng đã công bố dịch Zika cấp độ phường xã.
Sau khi trong một tuần, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện 4 trường hợp nhiễm Zika.
Đối với trường hợp bé 4 tháng tuổi mắc chứng đầu nhỏ nghi nhiễm virus Zika.
Bộ Y tế cho biết bé dương tính với Zika, âm tính với Rubella.
Tuy nhiên vẫn đang tiếp tục làm thêm các xét nghiệm loại trừ khác để khẳng định bệnh của bé.
Trong những ngày qua, mưa lũ đã gây thiệt hại nặng nề về người và của tại các tỉnh Quảng Bình, Hà Tĩnh và Nghệ An.
Ước tính thiệt hại do mưa lũ lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Quảng Bình được đánh giá là địa phương chịu thiệt hại nặng nề nhất do mưa lũ.
Trong đó có 21 người thiệt mạng, một người mất tích, 25 người bị thương, hơn 100.000 ngôi nhà bị ngập và tốc mái.
Hà Tĩnh có 6 người thiệt mạng, hơn 30.000 hộ gia đình có nhà bị ngập, hơn 300 hecta lúa và hoa màu bị tàn phá, hơn 70.
71 km đường bị sạt lở và hư hỏng.
Ước tính thiệt hại gần 1.000 tỷ đồng.
Nghệ An có 5 người thiệt mạng, con số thiệt hại ước tính ban đầu gần 500 tỷ đồng.
Tại Thừa Thiên Huế có 2 người thiệt mạng, hơn 340 ngôi nhà bị sập và tốc mái.
Những ngày qua, trước những thiệt hại do mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Cả nước đang hướng về khúc ruột miền Trung với tinh thần tương thân tương ái.
Nhiều tổ chức cá nhân, nhà hảo tâm bằng vật chất cũng như tinh thần chung tay giúp đỡ bà con vượt qua hoạn nạn.
Đặc biệt bên cạnh các lực lượng khác, trong đó có lực lượng vũ trang đã và vào đến tận từng nhà để giúp đỡ cho người dân.
Vâng, những hành động ấy thì.
Càng tô đẹp thêm truyền thống tốt đẹp bao đời qua của dân tộc ta.
Nhân lên những nghĩa cử cao đẹp giúp đỡ nhau vượt qua khó khăn.
Và trong những ngày qua, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Bình đã điều động hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ.
Đến các khu vực trọng điểm giúp người dân khắc phục hậu quả mưa lũ, vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Ngay sau khi nước rút, toàn xã Văn Hóa, huyện Tuyên Hóa bị ngập sâu trong bùn lầy.
Chợ, đường đi. Nghiêm trọng nhất vẫn là nguồn nước bị ô nhiễm nặng.
Trước thực trạng này, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã cử hơn 50 chiến sĩ xuống xã để hỗ trợ cho người dân.
Trước mắt ưu tiên dọn dẹp khu vực trọng điểm để bà con sớm ổn định cuộc sống.
Hiện nay thì đời sống của bà con nhân dân rất là khó khăn.
Đặc biệt là cái nguồn nước, rồi cái lương thực thực phẩm.
Vừa rồi lương thực phẩm của bà con thì đều bị cuốn trôi theo lũ.
Đó, rồi là cái nguồn nước, rồi cái môi trường.
Môi trường bây giờ là ô nhiễm rất là nặng.
Bằng mọi cái biện pháp trước mắt là phải là xử lý cái nguồn nước để là khắc phục cái môi trường.
Thứ hai là tập trung là khắc phục triệt để là những cái ô uế, rồi là những cái đang còn là nhảy lên mà đang còn cản trở đến việc học sinh.
Chúng tôi tập trung làm vệ.
Sinh, làm sạch.
Làm đến đâu, làm sạch đến đó.
Trong những ngày vừa qua, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã điều động trên 500 lượt cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với người dân để khắc phục hậu quả lũ lụt.
Các đồn biên phòng tuyến biển sắp xếp bố trí lực lượng bám địa bàn để điều tra, nắm tình hình hiện tại, động viên nhân dân sớm ổn định cuộc sống.
Đối với những gia đình chính sách neo đơn bị thiệt hại nặng, đơn vị đã cử cán bộ chiến sĩ phối hợp với các lực lượng giúp đỡ thu dọn vệ sinh.
Hiện nay thì chúng tôi đang huy động cái lực lượng là gần 500 cán bộ chiến sĩ giúp các địa phương để kịp thời làm vệ sinh môi trường, đặc biệt là các cái điểm trường.
Để đảm bảo kịp thời cho các em học sinh đến trường theo học và các khu vực trạm y tế của các cái xã mà bị ngập lụt sâu trên cái địa bàn của toàn tỉnh.
Và đồng thời là để hỗ trợ kịp thời cho bà con nhân dân thì chúng tôi đã cấp phát hơn 1.500 cái thùng mì tôm và trên 1.500 lít nước đóng chai đến các cái vùng đồng bào bị lũ.
Ngoài ra, để khắc phục nguồn nước sinh hoạt sau lũ, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cũng đã cử cán bộ chiến sĩ xuống các địa phương để tiêu độc khử trùng, xử lý nguồn nước để kịp thời đảm bảo nguồn nước sạch cho người dân.
Trong khóa tập huấn này, các báo cáo viên giới thiệu tổng quan về chương trình do Hiệp hội An toàn đường bộ toàn cầu tại Việt Nam hỗ trợ năm 2000.
Tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ vi phạm quy định về nồng độ cồn tại Việt Nam.
Những văn bản hướng dẫn của Tổng cục Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự an toàn xã hội.
Quy định pháp luật về nồng độ cồn với người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ, công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ.
Áp dụng kinh nghiệm quốc tế, hướng dẫn sử dụng máy đo nồng độ cồn, thực hành lập chốt tại hiện trường.
Qua buổi tập huấn nhằm giúp các lực lượng thực thi nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông, nắm vững nguyên lý, sử dụng thành thạo máy đo nồng độ cồn.
Phục vụ công tác cưỡng chế vi phạm quy định về nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông trên địa bàn.
Điều này kéo theo nhiều hệ lụy khác như đường bị ngập sẽ gây khó khăn cho người tham gia giao thông, tắc đường, đặc biệt là rất dễ xảy ra tai nạn đáng tiếc trên đường.
Vâng, và thực trạng này càng đáng lo ngại.
Khi mà nhiều địa phương đang bước vào mùa mưa. Điển hình chỉ riêng tại địa bàn xã Bình Hải, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Hai con đường chính trong xã luôn trong tình trạng ngập nước mỗi khi có mưa.
Từ con đường nối hai thôn đến hầm chui của một dự án lớn, khiến người dân gặp nhiều khó khăn khi đi lại.
Và dường như khi xây dựng các công trình này thì đơn vị thi công đã quên không tính toán tới lợi ích thực tế trước mắt của người dân.
Từ nhiều năm nay, người dân hai xã Bình Hải và Bình Sa, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đều đi qua con đường này để sang địa bàn xã kia.
Bởi đây là con đường ngắn nhất và thuận tiện nhất nối liền hai xã.
Thế nhưng mỗi khi trời mưa, việc đi lại khá khó khăn bởi mặt đường thường xuyên bị ngập.
Và mặt hành lang có bề ngang chưa đầy 1 mét này là con đường duy nhất của hàng ngàn người dân nơi đây. Đường khác đây là chỉ có đường đi ra tới ngoài Bình Đồ á, đi vô lại xa cỡ khoảng là cách cũng phải là hơn 20 cây số. Chứ từ như đây là em đi qua nó là phải chờ người bên nó đi qua rồi mình mới đi qua lại được, mà đây thì cũng tắc.
Dù con đường nối hai xã đã được xây dựng từ nhiều năm nay.
Thế nhưng đến nay, khó khăn của người dân khi đi qua tuyến đường này vẫn chưa được khắc phục.
Đây không phải là con đường duy nhất thường xuyên bị ngập nước tại huyện Thăng Bình.
Hầm chui qua đường cứu nạn cứu hộ tuyến Thăng Bình Núi Thành.
Thuộc địa phận xã Bình.
Hải, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Thời gian gần đây tuyến hầm này thường xuyên bị ngập nước.
Một bên hầm chứa nhiều bùn dồn ứ, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn cho người dân đi qua.
Người dân ở Bình Hải, đặc biệt là người dân ở khu vực Phước An 2 này là rất là bức xúc.
Bắt đầu vào mùa mưa đó là cái đoạn đường này là lúc.
Và khi mà lúc á, là đồ cái hầm này đó là sau khi nhà này chưa đền bù nữa cho nên họ không cho đồ.
Học sinh đi học này, tất cả mẫu giáo cấp 1, cấp 2, cấp 3 là tuyến này là tuyến chính trọng yếu của nhân dân.
Bởi vì đi trên cao tốc là không thể xuống được dưới đường.
Dân của chúng tôi nó là đi qua con đường này là rất là khó khăn.
Khi mà học sinh đi qua cũng rất là khó khăn.
Thì mấy đứa học sinh đi qua đây nhiều đứa đó là coi như té xuống là lấm lem hết trơn.
Cái ố đó là quẻ phải qua để về đó lẹ.
Đơn vị thi công vẫn có cái phương pháp là để ống thoát nước.
Nhưng mà khi đặt ống thì cái ống cống là cao hơn.
Mặt ruộng nên là cái lượng nước không thể thoát ra hết được.
Nên là gây ngập úng như vậy.
Chúng tôi cũng đã nhiều lần đề nghị với cấp trên để rồi xử lý cái việc này.
Nói chung là đơn vị thi công rất là chậm chạp trong việc này.